Bão số 8 suy yếu và tan đi, gió trên các vùng biển cũng giảm cấp.
Ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, sẽ có gió đông bắc cấp 5.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.